Tại Lý Nhân có khả năng lên 7,5 m, dưới báo động 1 là 2 m. Ngoài lũ lên thì nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất cũng xuất hiện nhiều nơi ở vùng núi phía Bắc và khu vực Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh và cả Thanh Hóa, Nghệ An.
Do vậy, bà con các khu vực vẫn cần hết sức lưu ý.
Do mưa chưa dứt hẳn nên ngày mai, Bắc Bộ thậm chí xuống cả Bắc Trung Bộ trời vẫn còn khá mát mẻ với nhiệt độ ngày là 29 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên, với phần còn lại của miền Trung, khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận thì ngoài vùng tác động của xoáy thấp và giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trời vẫn có nắng đều và nhiệt độ cao là 32 ba mươi năm độ.
Không chịu tác động trực tiếp của hình thế gây mưa tại các tỉnh miền Bắc, tuy nhiên, giải hội tụ nhiệt đới cũng là tác nhân khiến cho gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam hoạt động mạnh.
Vì thế đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, nắng gián đoạn, chiều tối và đêm.
Cả hai khu vực này đều có mưa nhiều.
Nền nhiệt ngày mai tại Tây Nguyên và Nam Bộ đều duy trì ở mức thấp, Tây Nguyên là 28 ba mươi độ, còn Nam Bộ sẽ là 30 ba mươi hai độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Ở các vùng biển phía Nam, từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.